Do mâu thuẫn cá nhân, hai đối tượng Trần Bảo Hoàng và Võ Như Ý cùng sinh năm 2003.
Trú tại xã Tịnh Kỳ, thành phố Quảng Ngãi đã dùng dao gây thương tích cho một nạn nhân.
Công an tp Quảng Ngãi vừa thực hiện lệnh bắt tạm giam hai đối tượng về hành vi cố ý gây thương tích.
Vào đêm ngày 26 tháng 11 năm 2021, do mâu thuẫn cá nhân khi đi trên cầu Cổ Lũy, thành phố Quảng Ngãi.
Hai đối tượng Hoàng và Ý đã dùng dao chém anh Đỗ Văn Tài, chú tại xã Tịnh Khê, thành phố Quảng Ngãi.
Nhiều nhát gây thương tích nặng.
Theo hồ sơ, trước đó đối tượng Hoàng và Ý đã bị công an tp Quảng Ngãi xử phạt hành chính.
Về hành vi xâm hại đến sức khỏe của người khác và được chính quyền địa phương giáo dục nhiều lần.
Ngoài hai đối tượng Hoàng và Ý, công an thành phố Quảng Ngãi cũng đã khởi tố 4 đối tượng khác.
Trong vụ án về hành vi cố ý gây thương tích.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại